Trong khi nạn chặt phá rừng đang diễn ra ồ ạt tại nhiều địa phương, làm cho diện tích rừng nguyên sinh ngày càng cạn kiệt.
Thì tại bản Hà, xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình, gia đình ông Đinh Xuân Niệm lại trồng được một cánh rừng là những cây gỗ rừng quý hiếm.
Cánh rừng này không chỉ mang lại thu nhập cao lâu dài mà còn góp phần bảo vệ môi trường, bảo tồn được nhiều giống cây rừng quý hiếm.
Đây là cánh rừng của ông Đinh Xuân Niệm ở bản Hà, xã Thanh Hóa, huyện Tuyên Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Khác với nhiều hộ trồng rừng ở Quảng Bình, hàng chục năm qua, ông đã lặn lội vào rừng để tìm các giống cây bản địa quý hiếm về trồng thay vì các giống keo tràm. Lương tâm của tôi à, khả năng sau này gỗ hiếm. Vì dân mình họ phá khai thác từ quá. Thì thế tôi phải liều sang đây tôi trồng, tôi nghĩ cái lim á, trồng lâu dài. Sau này mình ăn pin rồi pin lâu dài, sau này mình làm chi vẫn làm. Tôi xem mà có.
Đến thời điểm này, trong khu rừng gần 5 hectare của ông có hơn 2.000 cây lim, 500 cây sưa, 500 cây vàng tâm và 5.000 cây trầm gió cùng nhiều cây gỗ bản địa quý hiếm khác.
Hiện ông là người duy nhất ở Quảng Bình sở hữu một rừng lim lớn như thế này.
Nhiều cây trong số đó nếu khai thác đã cho hơn 5 mét khối gỗ.
Với giá gỗ lim hiện nay khoảng 20 triệu đồng một mét khối, mỗi cây gỗ lim có thể cho ông thu hơn 100 triệu đồng. Trồng rừng mà trồng rừng giống như keo, trồng rừng bạch đàn cùng một loài cây á, thì đến khi mình khai thác.
mỗi cây gỗ lim có thể cho ông thu hơn một trăm linh triệu đồng
Nó không bị rửa trôi, không bị xói mòn, nó rất nhiều tầng nhiều lớp, làm là chống được cái xói mòn rửa trôi và trong rừng hỗn giao thì nó mang lại cái hiệu quả kinh tế cho gia đình rất cao.
Tại Quảng Bình, trồng rừng kinh tế đang phát triển mạnh, mang lại nguồn thu lớn cho người dân.
Song bão số 10 vừa qua đã gây thiệt hại lớn, toàn tỉnh có hơn 150.000 hectare rừng keo tràm chuẩn bị thu hoạch bị gãy đổ.
Vì vậy, tỉnh Quảng Bình chủ trương chuyển sang trồng rừng bằng cây gỗ lớn và cây bản địa để phát triển bền vững.
Trong bối cảnh đó, mô hình trồng rừng bằng các giống cây gỗ quý của ông Đinh Xuân Niệm mang lại hiệu quả cao và mang tính bền vững.
Cần được nhân rộng để mang lại thu nhập cao cho người nông dân và góp phần bảo vệ môi trường, bảo tồn các giống cây rừng quý hiếm hiện nay.